Trải qua hai cuộc kháng chiến của dân tộc, biết bao nhiêu nỗi đau thương mất mát đã để lại cho các gia đình thương binh liệt sĩ.
Họ đã hiến dâng cho Tổ quốc những người con yêu nước, những anh hùng dân tộc.
Nhân kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, chúng tôi xin được giới thiệu một câu chuyện cảm động.
Về một chiến sĩ biệt động là thân nhân của gia đình có 6 liệt sĩ và hai bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Gia đình của bà Lại Thị Kim Túy, xã Tân Mỹ, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An là một cơ sở cách mạng của biệt động Sài Gòn.
Năm 1960, khi mới 12 tuổi, bà tham gia làm giao liên cho lực lượng biệt động.
Trong gia đình bà có 6 người hy sinh trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Mẹ bà là cụ Phạm Thị Cầm, là bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Hiện nay, bà là người thân duy nhất để thờ các liệt sĩ.
Cái chuyện mà hy sinh của.
Vừa là đồng chí, vừa là một đứa em.
Mới 16 tuổi.
Mà tôi đưa nó đi.
Vào một cái đơn vị.
Được 7 ngày em tham gia chiến đấu.
Em hy sinh.
Tôi cảm thấy đau lòng.
Vì em hy sinh quá nhỏ.
Nhà tôi cũng có một đứa em út.
Cũng hy sinh lúc em mới 16 tuổi.
66 tuổi đời.
Thì gia đình tôi và gia đình mẹ Cúc cũng đều có những cái nét giống nhau như vậy.
Mỗi khi nhắc đến sự hy sinh anh dũng của các đồng đội, bà Túy lại không cầm được nước mắt.
Câu chuyện cảm động về một người em kết nghĩa là liệt sĩ Hoàng Đình Minh, hy sinh lúc 16 tuổi.
Ông xin đi theo bà chiến đấu và hy sinh sau đó 7 ngày.
Trong một trận đánh vào đồn địch tháng 6 năm 1967 tại xã Hòa Khánh, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Mong muốn rằng các em, các cháu ở thế hệ sau phải học tập, phải noi gương và phải làm những điều tốt để bảo vệ đất nước và bảo vệ một cái thành quả như thế này.
Xứng đáng với con cháu của trong gia đình.
Xứng đáng với một cái dân tộc mà chúng ta đang làm.
Chiến tranh đi qua, trong gia đình của liệt sĩ Hoàng Đình Minh cũng có thêm hai người anh trai đã hy sinh.
Sau khi đất nước giải phóng, bà Lại Thị Kim Túy đã đi tìm cụ Đỗ Thị Cúc là mẹ của liệt sĩ Hoàng Đình Minh để nuôi dưỡng và chăm sóc cho đến khi cụ qua đời.